Sau nhiều ngày nỗ lực tìm kiếm, vào sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 12, lực lượng chức năng huyện Lạc Dương đã tìm thấy nạn nhân còn lại.
Trong vụ hai du khách bị nước cuốn trôi mất tích khi tham gia tour tại thôn Clong Clanh, xã Đại Trai.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy nạn nhân là chị Nguyễn Thị Hà My, 31 tuổi, trú tại tp Hcm.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 12, nạn nhân đầu tiên Lê Thị Quỳnh Trang cũng đã được tìm thấy.
Liên quan đến vụ việc, Tổng cục Du lịch đã có công văn gửi Sở Du lịch Tp Hcm đề nghị phối hợp với các cơ quan liên quan kiểm tra xác minh thông tin.
Về công ty tổ chức tour liên quan đến vụ du khách bị lũ cuốn tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Đồng thời có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định, sớm báo cáo tình hình và kết quả xử lý về Tổng cục Du lịch.